Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Sáng nay ngày 17 tháng 7, tại phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, công viên Thống Nhất, Hà Nội.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ubnd tp Hà Nội.
Đã tổ chức lễ khánh thành tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ.
Công trình văn hóa có ý nghĩa biểu tượng mang giá trị nhân văn sâu sắc của lực lượng công an nhân dân.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ được xây dựng với mục đích tôn vinh sự hy sinh cống hiến.
Của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Trong sự nghiệp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Đây là công trình văn hóa mang ý nghĩa chính trị, lịch sử, giáo dục truyền thống.
Nơi tổ chức các hoạt động tuyên truyền, giáo dục truyền thống cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Và nâng cao ý thức cho nhân dân luôn chấp hành tốt các quy định về đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không chỉ là công trình có ý nghĩa với riêng lực lượng công an nhân dân.
Mà còn là công trình văn hóa kiến trúc đặc sắc, tiêu biểu, góp phần nâng tầm giá trị cảnh quan đô thị.
Và trở thành điểm đến hấp dẫn du khách khi đến với thủ đô.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, gần 9.000 thí sinh trên cả nước đã chính thức bước vào kỳ thi đánh giá.
Tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2022. Đây là năm đầu tiên Bộ Công an tổ chức bài thi đánh giá.
Để lấy kết quả tuyển sinh vào các trường công an nhân dân.
Trong buổi sáng, các thí sinh có 180 phút làm bài thi với phần trắc nghiệm và phần tự luận.
Mùa tuyển sinh năm nay, các trường học viện Công an Nhân dân sẽ không hoàn toàn sử dụng điểm bài thi đánh giá năng lực.
Để xét tuyển.
Mà vẫn lấy thêm điểm từ Bộ Giáo dục và Đào tạo với tỷ lệ 40% điểm từ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và 60 điểm từ kỳ thi đánh giá năng lực.
Việc kết hợp này cũng đảm bảo kiến thức, năng lực cơ bản bậc trung học phổ thông của thí sinh.
Vừa đảm bảo kiến thức phân hóa, phân loại thí sinh trong bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Chỉ sau gần 12 giờ gây án và bỏ trốn, công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan khoanh vùng và bắt giữ được nghi phạm sát hại nữ chủ tiệm xăm.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Hải Hà.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm khai nhận do thiếu tiền sử dụng ma túy.
Biết nạn nhân ở một mình nên nghi phạm nảy sinh ý định đến chỗ chị này thăm dò.
Với mục đích cướp tài sản để có tiền mua ma túy.
Tại đây sau khi đã phun xăm hình cho nghi phạm nhưng nghi phạm nói không có tiền để trả.
Hai bên đã xảy ra to tiếng.
Với ý định và hung khí đã chuẩn bị trước, nghi phạm đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào nạn nhân.
Khiến nạn nhân tử vong.
Bất ngờ ập vào một quán karaoke ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tăng 4 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tăng bốn thanh niên.
Là Huỳnh Phát Tài, Nguyễn Thanh Hưng, Nguyễn Thị Hồng Linh và Nguyễn Văn Điền.
Đang tụ tập sử dụng ma túy tại quán karaoke ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước.
Qua test nhanh chất ma túy, 4 trên 4 thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một đĩa xứ đựng chất bột màu trắng và một gói ma túy dạng khay.
Cùng một số đồ vật liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã đưa tàu số hiệu TG 93798 TS chở khoảng 90 lít dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 301 thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện và kiểm tra một tàu vỏ gỗ trên.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện khoảng 90 lít dầu đeo không có giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Ngoài ra trên tàu có 5 thuyền viên do ông Trần Công Quang, 49 tuổi.
thường trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Các thuyền viên không có bằng cấp và chứng chỉ chuyên môn.